Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, Phó Chủ tịch Thường trực Hội đồng Lý luận Bộ Công an chủ trì buổi hội thảo. Hội thảo hướng đến mục tiêu mong muốn làm rõ nhận thức, tư duy mới và đánh giá việc thực hiện chủ trương chính sách của Đảng, Nhà nước.
Qua triển khai các giải pháp giải quyết vấn đề an ninh phi truyền thống, phục vụ phát triển kinh tế xã hội vùng Tây Nam Bộ.
Đồng thời góp phần cung cấp luận cứ khoa học để Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Tiếp tục lãnh đạo chỉ đạo công an các đơn vị địa phương tham gia phòng ngừa, ứng phó với các thách thức, mối đe dọa an ninh phi truyền thống.
Đặc biệt, để tham mưu chiến lược với Đảng, Nhà nước, ban hành thực hiện hiệu quả chính sách phát triển kinh tế xã hội.
Bảo đảm quốc phòng an ninh, cũng như giúp cấp ủy Đảng, chính quyền các tỉnh thành phố vùng Tây Nam Bộ.
Lãnh đạo, chỉ đạo gắn kết thực hiện nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội với bảo đảm an ninh trật tự.
Theo tinh thần nghị quyết số 13 của Bộ Chính trị.
Tại hội thảo, các đại biểu đã thảo luận các nội dung trọng tâm như lực lượng vũ trang nhân dân với nhiệm vụ phòng ngừa.
Ứng phó với các mối đe dọa, thách thức an ninh phi truyền thống vùng Tây Nam Bộ.
Phương hướng giải pháp phòng ngừa, kinh nghiệm của các địa phương trong phòng ngừa.
Ứng phó các mối đe dọa, thách thức an ninh phi truyền thống.
Kết luận buổi hội thảo, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng đánh giá.
Hội thảo trên có ý nghĩa chính trị khoa học sâu sắc.
Để góp phần phòng ngừa, ứng phó với các mối đe dọa, thách thức an ninh phi truyền thống vùng Tây Nam Bộ.
Cần có sự phối hợp chặt chẽ giữa các ban, bộ, ngành, cơ quan, đơn vị từ trung ương đến địa phương.
Trong tuyên truyền, nâng cao nhận thức cho cả hệ thống chính trị và mọi tầng lớp nhân dân.
Nhất là về các mối đe dọa, thách thức an ninh phi truyền thống.
Đối với công an các cấp, nhất là các tỉnh thành phố Tây Nam Bộ.
Cần nhận thức đầy đủ, đúng đắn vai trò trách nhiệm của lực lượng công an nhân dân.
Trong phòng ngừa ứng phó với các mối đe dọa, thách thức an ninh phi truyền thống.
Nắm chắc, chủ động phương án, kịch bản phòng ngừa, ứng phó thích hợp.
Đẩy mạnh đấu tranh làm thất bại mọi âm mưu, hoạt động chống phá của các thế lực thù địch.
Lợi dụng các vấn đề an ninh phi truyền thống, chống phá Đảng, nhà nước.
Công an tỉnh Đắk Nông đã long trọng tổ chức lễ kỷ niệm 20 năm ngày thành lập.
Hai tháng 1 năm 2004, 12 tháng 1 năm 2024 và đón nhận huân chương chiến công hạng nhì vào ngày hôm nay.
Tham dự buổi lễ có Trung tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an.
Lãnh đạo tỉnh Đắk Nông, đại diện công an các tỉnh và lãnh đạo công an tỉnh Mondulkiri, Vương quốc Campuchia.
Hai mươi năm qua, với sự quan tâm lãnh đạo, chỉ đạo sát sao của Đảng ủy Công an Trung ương.
Lãnh đạo Bộ Công an, Tỉnh ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân tỉnh Đắk Nông.
Sự phối hợp hiệu quả của các đơn vị trong và ngoài ngành, sự đùm bọc giúp đỡ của nhân dân.
Lực lượng công an Đắk Nông đã vượt qua mọi khó khăn thử thách, không ngừng trưởng thành và lớn mạnh về mọi mặt, bảo đảm và giữ vững an ninh trật tự.
Trong mọi tình huống, đóng góp quan trọng vào công cuộc phát triển kinh tế xã hội, bảo đảm quốc phòng an ninh của tỉnh.
Và xây dựng lực lượng công an Đắk Nông trong sạch vững mạnh, chính quy tinh nhuệ hiện đại.
Với những thành tích đó, trong 20 năm qua, Công an tỉnh Đắk Nông vinh dự được Đảng, Nhà nước tặng nhiều phần thưởng cao quý.
Trong đó, Bộ Công an, Ủy ban Nhân dân tỉnh tặng bằng khen về thành tích xuất sắc trong các mặt công tác.
Đặc biệt, đã có hơn 1.350 thư của người dân cảm ơn, bày tỏ lòng cảm phục trước tinh thần vì nhân dân phục vụ của cán bộ chiến sĩ Công an tỉnh Đắk Nông.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Lê Văn Tuyến đã ghi nhận, đánh giá cao, biểu dương và chúc mừng những kết quả, thành tích.
chiến công mà các thế hệ lãnh đạo, cán bộ, chiến sĩ Công an tỉnh Đắk Nông đã đạt được trong suốt 20 năm qua, góp phần quan trọng phục vụ hiệu quả sự nghiệp phát triển kinh tế xã hội, bảo đảm an ninh quốc phòng, xây dựng quê hương Đắk Nông ngày càng giàu đẹp. Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, tôi xin ghi nhận, biểu dương và chúc mừng những chiến công, thành tích của Công an tỉnh Đắk Nông trên chặng đường 20 năm xây dựng, chiến đấu và trưởng thành. Tiếp tục phát huy những thành tích chiến công đạt được trong thời gian qua, tôi tin tưởng rằng Công an Đắk Nông sẽ đoàn kết vượt qua khó khăn, thử thách, hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được giao, xứng đáng với sự tin yêu và kỳ vọng của Đảng bộ, chính quyền và nhân dân tỉnh Đắk Nông. Nhân dịp này, thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, trân trọng cảm ơn sự quan tâm, lãnh đạo, chỉ đạo của Tỉnh ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc tỉnh Đắk Nông, sự phối hợp của các sở ngành, đoàn thể, cấp ủy chính quyền địa phương, sự ủng hộ giúp đỡ quý báu của nhân dân trong thực hiện nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự của Công an tỉnh Đắk Nông thời gian qua, và mong muốn tiếp tục nhận được sự quan tâm, lãnh đạo, chỉ đạo của các đồng chí trong thời gian tới để Công an tỉnh Đắk Nông hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ chính trị được giao. Dịp này, thừa ủy quyền của Đảng, Nhà nước, Thứ trưởng Lê Văn Tuyến đã trao tặng huân chương chiến công hạng nhì cho Công an tỉnh Đắk Nông, huân chương chiến công hạng 3, bằng khen của Thủ tướng Chính phủ và Bộ Công an.

Sát điều tra công an tỉnh Thanh Hóa xác định năm 2013, thời điểm ông Trịnh Văn Chiến với vai trò là Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Thanh Hóa.
Đã trực tiếp chỉ đạo việc tính tiền sử dụng đất cho công ty cổ phần Sông Mã.
Tại dự án Hạc Thành Tower số 3 Phan Chu Trinh, phường Điện Biên, thành phố Thanh Hóa.
Theo đơn giá xác định trước đó 4 năm, gây thiệt hại cho ngân sách nhà nước số tiền hơn 55 tỷ đồng.
Chiều nay, Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội đã tiến hành tuyên án 38 bị cáo trong đại án Việt Á.
Đáng chú ý, ngay trước khi tuyên án, đại diện Viện Kiểm sát đã đề nghị tòa cho quay lại phần tranh tụng.
Vị đại diện Viện Kiểm sát đề nghị giảm nhẹ, miễn trách nhiệm hình sự cho một số bị cáo.
Trong đó thì có ông Nguyễn Thành Danh, cựu giám đốc CDC Bình Dương.
Sau khi hội ý, hội đồng xét xử quyết định tiếp tục tuyên án.
Hội đồng xét xử nhận thấy quá trình điều tra, tố tụng, các cơ quan đã làm đúng quy định của pháp luật.
Quá trình điều tra khai báo tại tòa cho thấy Phan Quốc Việt đã thông đồng với các bị cáo thuộc Bộ Khoa học và Công nghệ.
Bộ Y tế và một số cá nhân liên quan đã biến tài sản của nhà nước, kit test covid mười chín.
Thành tài sản của công ty, nâng khống giá, vi phạm quy định về đấu thầu, đưa và nhận hối lộ.
Tòa cũng đánh giá cao việc hợp tác với cơ quan điều tra của các bị cáo để làm sáng tỏ vụ án.
Đồng thời ghi nhận nhiều bị cáo trong vụ án này có đóng góp tích cực trong việc phòng chống dịch COVID-19.
Về phần dân sự, hội đồng xét xử tuyên Phan Quốc Việt phải bồi thường hơn 400 tỷ đồng cho CDC của 19 tỉnh thành.
Số tiền hưởng lợi bất chính từ kit test COVID-19 của Việt Á là hơn 1.200 tỷ đồng.
Sau khi trừ số tiền bồi thường thì phần còn dư sẽ phải sung công quỹ nhà nước.
Tiến hành tuyên án, hội đồng xét xử tuyên bố trường hợp của ông Nguyễn Thành Danh.
Cựu giám đốc CDC Bình Dương được miễn trách nhiệm hình sự.
Theo đó, ông Danh nhiều lần từ chối nhận tiền của Việt Á.
Với các bị cáo khác, bị cáo Nguyễn Thanh Long, cựu Bộ trưởng Bộ Y tế bị tuyên án 18 năm tù về tội nhận hối lộ.
Cựu Bộ trưởng Khoa học và Công nghệ Chu Ngọc Anh bị tuyên án 3 năm tù về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Cựu Bí thư Tỉnh ủy Hải Dương Phạm Xuân Thăng bị tuyên án 5 năm tù về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Chủ tịch Việt Á Phan Quốc Việt bị tuyên 14 năm tù về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng và 15 năm tù về tội đưa hối lộ.
Tổng hợp hình phạt trong vụ án này là 29 năm tù.
Cựu Phó Tổng Giám đốc Việt Á Vũ Đình Hiệp phải nhận 7 năm tù về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng và 8 năm tù về tội đưa hối lộ.
Tổng hợp hình phạt trong vụ án này là 15 năm tù.
Nguyễn Minh Tuấn, cựu vụ trưởng vụ trang thiết bị công trình Bộ Y tế bị tuyên 8 năm tù về tội nhận hối lộ.
Các bị cáo khác phải nhận từ 30 tháng tù treo đến 13 năm tù giam.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Ninh Bình và phòng 4 Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Bộ Công an.
Cùng với công an huyện Nho Quan đã phát hiện và bắt quả tang hai đối tượng vận chuyển số lượng lớn chất ma túy.
Hai đối tượng bị bắt giữ là Nguyễn Hoàng Hà trú tại thành phố Ninh Bình và Đinh Thị Thúy trú tại tỉnh Hà Nam.
Kiểm tra xe ô tô của hai đối tượng, lực lượng công an đã phát hiện 1,017 kg ma túy đá, 3,77 g ma túy tổng hợp.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của Hà tiếp tục thu giữ 1.600 viên ma túy tổng hợp, 40 viên ma túy dạng kẹo, 300 ga ma túy ketamin.
Gram heroin và nhiều công cụ phương tiện phục vụ cho việc mua bán sử dụng trái phép chất ma túy.
Quá trình đấu tranh, Hà khai mua số ma túy trên ở tỉnh ngoài mang về bán cho người nghiện trên địa bàn tỉnh để kiếm lời.
Được biết cả hai đối tượng từng có tiền án về tội tàng trữ trái phép chất ma túy.
Khoảng 16 h 30 phút chiều ngày hôm nay tại km 161 quốc lộ 18 đoạn qua phường Cửa Ông, Cẩm Phả, Quảng Ninh.
Đã xảy ra vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng khiến 3 người tử vong tại chỗ.
Vào thời điểm trên, xe ô tô bán tải biển kiểm soát.
C 20726 do Hà Quang Vương trú tại thành phố Cẩm Phả điều khiển hướng Mông Dương Cửa Ông.
Khi đến địa điểm trên, xe bán tải đâm vào hai xe máy chưa xác định số người trên các xe, làm tử vong tại chỗ ba người.
Sau đó xe bán tải này tiếp tục lao lên vỉa hè, đâm vào xe bán tải khác đang đỗ ven đường.
Hiện lái xe gây tai nạn đã được đưa về công an phường Cửa Ông để tiếp tục điều tra.